Để đạt được mục tiêu đề ra là xuất khẩu trái cây hướng tới con số 3,6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Ngày 15 tháng 3, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An.
Tổ chức hội nghị thúc đẩy phát triển bền vững cây ăn quả các tỉnh phía Nam.
Để đạt được các mục tiêu trên thì việc tổ chức xây dựng các đề án kế hoạch phát triển cây ăn quả.
Chủ lực toàn quốc, trong đó chú trọng yếu tố thị trường, đặc biệt là các thị trường lớn.
Mỗi tỉnh, thành phố chọn một số chủng loại cây ăn quả chủ lực, xây dựng vùng sản xuất tập trung.
Đầu tư phát triển ngành hàng theo chuỗi giá trị gắn với các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng.
Phát triển nông thôn mới trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động nông dân liên kết với nhau tổ chức sản xuất, hình thành các hợp tác xã, tổ sản xuất.
Tổ liên kết sản xuất, hình thành vùng trồng tập trung chuyên canh, đặc biệt là các hợp tác xã kiểu mới.
Với vai trò liên kết sản xuất, bảo đảm truy xuất nguồn gốc, kết nối các doanh nghiệp thu mua tiêu thụ sản phẩm.
Các địa phương sớm hình thành các liên kết vùng trong sản xuất, tiêu thụ, xuất khẩu trái cây.